Căng thẳng hiện đang gia tăng trong nội bộ Liên minh châu EU liên quan đến lệnh cấm ngũ cốc từ Ukraine.
Ủy ban châu Âu EC cho biết, cơ quan này không đồng tình với các biện pháp cấm nhập khẩu ngũ cốc của Ukraine.
Và đang liên lạc chặt chẽ với chính phủ Ba Lan và Hungary báo cáo về vấn đề này.
Ec nhấn mạnh các quy định về chính sách thương mại ở các nước EU thuộc thẩm quyền của EC.
Và do đó các hành động đơn phương liên quan đến thương mại của từng quốc gia thành viên là không thể chấp nhận.
Trước tình hình khó khăn hiện nay, các quốc gia thành viên cần phối hợp với các cơ quan của EU khi đưa ra quyết định.
Kể từ khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra và nhiều cảng bên bờ Biển Đen bị phong tỏa.
Ngũ cốc từ Ukraine được vận chuyển bằng đường bộ qua Ba Lan, Hungary, Rumani đã tràn ngập thị trường các nước trung chuyển này.
Khiến giá ngũ cốc giảm và gây thiệt hại lớn cho nông nghiệp.
Từ vài tuần gần đây, nông dân một số nước đã liên tục biểu tình, buộc chính phủ phải ban hành lệnh cấm.
Chính phủ Ba Lan hôm 15 tháng 4 tuyên bố cấm nhập khẩu ngũ cốc và hàng chục mặt hàng nông sản khác của Ukraine cho đến hết ngày 30 tháng 6.
Ngay sau đó, Hungary cũng áp đặt lệnh cấm tương tự.